Ngày hôm nay đã xảy ra một loạt các vụ nổ lớn làm rung chuyển trung tâm thủ đô Kiev của Ukraine.
Một quan chức Bộ Nội vụ Ukraine giấu tên cho hay ít nhất 5 người đã thiệt mạng và 12 người khác bị thương trong các vụ nổ này.
Truyền thông của Ukraine dẫn lời thị trưởng Kiev xác nhận đã có ít nhất 4 vụ nổ.
Đồng thời tiếng còi báo động của hệ thống phòng không đã được kích hoạt.
Một quả tên lửa đã rơi ở khu vực cách không xa văn phòng Tổng thống Volodymyr Zelensky.
Và các cơ quan an ninh của nước này.
Hệ thống tàu điện ngầm ở Kiev cũng đã ngừng một số tuyến.
Và tất cả các nhà ga ngầm được sử dụng làm nơi trú ẩn.
Vụ việc xảy ra sau ngày 9 tháng 10, đài truyền hình RT của Nga dẫn lời Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Tuyên bố tình báo Ukraine đứng sau vụ tấn công táo bạo làm hư hại nặng cầu Crimea.
Làm gián đoạn tuyến đường tiếp tế quan trọng trong cuộc chiến của Nga ở Ukraine.
Hiện Tổng thống Putin đã ký sắc lệnh về việc thắt chặt an ninh đối với cây cầu này.